Việc sửa chữa mặt cầu Thăng Long sẽ sử dụng công nghệ châu Âu và là công nghệ lần đầu tiên được áp dụng tại Việt Nam.
Cầu Thăng Long khánh thành vào năm 1985 với hai tầng đi chung cả đường sắt và đường bộ.
Đến nay, lớp bê tông nhựa mặt cầu đã bị xô rồn, nứt ngang mặt do độ bám dính giữa bê tông nhựa mới và bản thép phía dưới không đạt yêu cầu.
Trong thời gian sửa chữa cầu Thăng Long, Tổng cục Đường bộ sẽ xây dựng phương án tổ chức giao thông, phân luồng các phương tiện di chuyển qua cầu Nhật Tân.
Thực hiện đợt tổng kiểm soát phương tiện giao thông đường bộ của Cục Cảnh sát Giao thông, sau hơn một tháng qua.
Lực lượng cảnh sát giao thông toàn tỉnh Lâm Đồng đã phát hiện và xử phạt 6.467 trường hợp vi phạm luật giao thông đường bộ.
Chuyển kho bạc thu phạt hơn 6 tỷ 225 triệu đồng.
Qua một tháng thực hiện tổng kiểm soát phương tiện giao thông đường bộ trên địa bàn.
Lực lượng cảnh sát giao thông toàn tỉnh đã kiểm tra xử lý nghiêm các lỗi vi phạm liên quan đến điều khiển.
Phương tiện, đồng thời tuyên truyền nâng cao ý thức tham gia giao thông của các chủ phương tiện.
Do đó, tai nạn giao thông trên địa bàn toàn tỉnh đã giảm rõ rệt.
Để tiếp tục nâng cao ý thức tham gia giao thông của người dân.
Thời gian tới, lực lượng cảnh sát giao thông sẽ tiếp tục tăng cường công tác tuyên truyền.
Kết hợp với thực hiện tuần tra kiểm soát, xử lý nghiêm những lỗi vi phạm về giao thông.
Đặc biệt là xử phạt nghiêm những lỗi vi phạm về nồng độ cồn.
Sử dụng chất kích thích khi điều khiển phương tiện giao thông và những lỗi vi phạm về tốc độ.
Sáng ngày 18 tháng 6, theo thông tin từ lãnh đạo Công an thị xã Sapa, tỉnh Lào Cai.
Sau nhiều nỗ lực cứu hộ cứu nạn, đến sáng ngày 18 tháng 6.
Lực lượng chức năng đã đưa được thi thể nạn nhân là lái xe trong vụ tai nạn xe cẩu lao xuống vực.
Trên quốc lộ 4A, đoạn từ thành phố Lào Cai đi thị xã Sapa, tỉnh Lào Cai, xảy ra vào trưa ngày 17 tháng 6.
trước đó vào khoảng ngày mười tám tháng sáu
Giờ 30 phút ngày 17 tháng 6, chiếc xe cẩu biển kiểm soát 29 LA 3626 của công ty xây dựng Vina.
Do Phạm Văn Thắng sinh năm 1980, trú tại tỉnh Ninh Bình điều khiển.
Di chuyển trên quốc lộ 4D từ thị xã Sapa xuống thành phố Lào Cai.
Đến km 21, khu vực cua ba tầng thuộc địa phận xã Trung Trải, thị xã Sapa.
Thì bất ngờ xe cẩu mất lái lao xuống vực sâu khoảng 30 mét.
Lái xe Phạm Văn Thắng đã tử vong tại chỗ, mắc kẹt trong xe.
Còn phụ xe Nguyễn Văn Hùng.
Sinh năm 1998, trú tại tỉnh Phú Thọ, đã được đưa ra khỏi xe và đi cấp cứu.
Tại Bệnh viện Đa khoa thị xã Sapa.
Ngay sau khi xảy ra vụ việc, Ban An toàn giao thông tỉnh Lào Cai, Công an tỉnh Lào Cai.
Đã điều động lực lượng cứu hộ cứu nạn đến hiện trường để cứu hộ.
Và nỗ lực giải tỏa ách tắc giao thông tại hiện trường tai nạn.
Hiện lực lượng cứu hộ cứu nạn tỉnh Lào Cai vẫn đang tìm cách để đưa xe cẩu ra khỏi hiện trường vụ tai nạn.
Nhưng gặp rất nhiều khó khăn.
Vào khoảng 22 giờ 30 phút.
Đêm ngày 17 tháng 6, tại km 256 700 trên quốc lộ 18 thuộc địa phận xã Quảng Minh.
Huyện Hải Hà, Quảng Ninh đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng khiến cho ba người tử vong.
Chiếc xe container mang biển kiểm soát 14C 00986 chạy theo hướng từ Móng Cái về Hạ Long.
Va chạm với xe chở khách hiệu limousine 9 chỗ mang biển kiểm soát 79B 02912 chạy chiều ngược lại.
Hậu quả khiến cho một lái xe và hai hành khách.
Trên chiếc xe limousine bị tử vong.
Theo nhận định ban đầu, tai nạn xảy ra là do trời khuya đường vắng.
Các lái xe có thể không làm chủ tốc độ nên gây ra tai nạn.
Các lực lượng chức năng của tỉnh Quảng Ninh đã có mặt kịp thời để giải quyết vụ việc.
Không để ách tắc giao thông.